Mở đầu là tiếp tục thông tin về công tác cứu nạn cứu hộ tìm kiếm nạn nhân.
Trong vụ động đất xảy ra vào hôm 6 tháng 2 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện nay đoàn công tác của Bộ Công an với 24 cán bộ chiến sĩ.
Đang tiến hành các hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Tại thành phố Adiyaman ở phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Và đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất.
Thực hiện nhiệm vụ quốc tế trên một vùng lãnh thổ xa xôi.
Có điều kiện khí hậu khắc nghiệt đã có rất nhiều khó khăn.
Nhưng vượt lên vẫn là tinh thần bản lĩnh của các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Chạy đua với thời gian để có thể tìm kiếm người bị nạn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ được các cán bộ chiến sĩ tiến hành.
Ngay từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Bên trong tòa nhà đổ sập này là 15 nạn nhân bị mắc kẹt.
Và tòa nhà vẫn đang tiếp tục có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Rất nhiều những khó khăn về điều kiện thời tiết cũng như là ngôn ngữ.
Cũng như là cái tình hình cái sự cố sập đổ do động đất gây ra rất là phức tạp.
Nhưng anh em chúng tôi cũng đang chạy đua với thời gian để thu được những cái kết quả tốt nhất.
Chúng tôi đã tiếp cận được rất gần đến người bị nạn rồi.
Và chỉ còn một chút xíu nữa thôi thì người bị nạn sẽ sớm được đưa ra ngoài.
Để đưa về với người thân của họ.
Quá trình triển khai tìm kiếm nạn nhân vô cùng phức tạp.
Vì tòa nhà bị sụp đổ.
Phải sử dụng máy móc chuyên dụng khoan cắt.
Mặc dù dự kiến sẽ thực hiện công tác tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm.
Nhưng dạng sáng nay lại có dư chấn động đất khiến công tác tìm kiếm cứu nạn bị ảnh hưởng.
Nhiệt độ ngoài trời có lúc xuống 6 độ.
C. Có thể nói là trước khi đến hiện trường thì chúng ta được biết thông tin về cái trận động đất này qua TV hay là báo chí hay là trên internet. Nhưng mà khi đến đây thì cái cảm xúc mà rất là khó nói đấy là chúng ta sẽ thấy một cái thành phố, toàn bộ thành phố bị.

khó nói đấy là chúng ta sẽ thấy thành phố toàn bộ thành phố bị sụp xuống

Một cái quãng đường.

Hơn 10 tấn hàng hóa và vật tư thiết bị.
Đấy, và với cái số lượng con người và cán bộ chiến sĩ di chuyển đường dài.
Và cái lượng phương tiện nhiều như thế thì nó cũng gây ra những cái khó khăn nhất định.
Cho cái đoàn công tác của chúng ta. Ngoài ra bên cạnh đó thì cái.
ngoài ra bên cạnh đó thì cái thời tiết nhiệt độ ở bên đất nước bạn
Cũng là một cái thử thách mà ở Việt Nam chưa có. Đấy là cái nhiệt độ lúc nào cũng ở dưới 10 độ C.
Mà ngay buổi sáng sớm thì nó xuống âm 6 độ C. Đấy, và chúng ta đi ra thì cái cảm giác của nó rất là rét, rất là rét.
Những khó khăn thuận lợi trong việc phối hợp với nước bạn trong công tác cứu nạn cứu hộ?
Tuy nhiên là chúng ta đến đây thì người dân cũng như là các cái lực lượng chức năng của các bạn.
Đều rất là nhiệt tình và đánh giá cao cái sự.
Với kinh nghiệm đã có, các cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng xác định vị trí của các nạn nhân trong tòa nhà đổ sập.
Các phương án cứu nạn cũng được chuẩn bị kỹ lưỡng, chính xác để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đưa nạn nhân ra ngoài nhanh nhất.
Những nỗ lực không ngừng với hy vọng tìm kiếm được nạn nhân còn sống.